Ngày 28 tháng 5, tàu hộ vệ phòng không Forbin, chiến hạm của Hải quân Pháp đã ghé cảng Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Bắt đầu chuyến thăm thành phố Hồ Chí Minh trong 4 ngày nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng giữa hai nước.
Tàu Forbin thuộc lớp tàu Horizon, lớp tàu mặt nước mạnh nhất của Hải quân Pháp, có nhiệm vụ chính hộ tống và bảo vệ tàu sân bay.
Đây là chuyến ghé thăm Việt Nam đầu tiên của tàu Forbin, quân số tàu có 199 người.
Trong thời gian ghé thăm, chỉ huy tàu sẽ đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 và vùng 2 Hải quân.
Ngoài các hoạt động giao lưu giữa hải quân hai nước, sĩ quan và thủy thủ đoàn sẽ tham quan một số danh lam thắng cảnh tại địa phương.
Chuyến thăm của tàu Hải quân Pháp nằm trong kế hoạch hợp tác quốc phòng Việt Nam-Pháp năm 2019, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng song phương giữa hai nước.